Yếu tố như đất đai, cơ chế, chính sách thì nguồn vốn là vấn đề rất lớn và có tính chất quyết định.
Năm 2017, nguồn tín dụng tại các ngân hàng thương mại vẫn được xác định dành cho các lĩnh vực ưu tiên.
Trong đó sẽ tập trung nhiều hơn cho việc ứng dụng khoa học công nghệ cao thuộc lĩnh vực nông nghiệp.
Đó sẽ là nội dung chính của chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này.
Nhưng trước hết, mời quý vị đến với phần tin Tài chính.
Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư số 344/2016 TT-BT quy định về quản lý ngân sách xã và các hoạt động tài chính khác của xã, phường, thị trấn.
Theo đó, đối tượng áp dụng của thông tư là cơ quan nhà nước, tổ chức, cá nhân có liên quan đến ngân sách xã và các hoạt động tài chính khác của xã.
Cụ thể, về nguồn thu của ngân sách xã, thông tư nêu rõ các khoản thu ngân sách xã hưởng 100% là các khoản thu dành cho xã.
Sử dụng toàn bộ để chủ động về nguồn ngân sách, bảo đảm các nhiệm vụ chi thường xuyên.
Chi đầu tư phát triển. Với nhiệm vụ chi của ngân sách xã bao gồm chi đầu tư phát triển và các khoản chi thường xuyên.
Thông tư có hiệu lực thi hành kể từ ngày 13 tháng 2 năm 2017 và áp dụng từ năm ngân sách 2000.
Bãi bỏ thông tư số 60/2003 TT-BTC ngày 23 tháng 6 năm 2003 của Bộ Tài chính quy định về quản lý ngân sách xã và các hoạt động tài chính khác ở xã, phường, thị trấn.
Theo báo cáo nhanh công tác thu ngân sách nhà nước tháng 3 năm 2017 của Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng số thu ước thực hiện 18.744 tỷ đồng, lũy kế cả quý 1 năm 2017 được 62.105,5 tỷ đồng, đạt 26% dự toán pháp lệnh và tăng 20,74% so với cùng kỳ năm 2016.
Trong đó, thu từ dầu thô 4.007,4 tỷ đồng, tăng 13,7% so với cùng kỳ. Thu nội địa tính cân đối 58.034,2 tỷ đồng, tăng 21,3% so với cùng kỳ.
Đối với các khu vực kinh tế, khu vực doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài và doanh nghiệp ngoài quốc doanh đều tăng mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Lần lượt đạt 16.604,6 tỷ đồng và 13.800,3 tỷ đồng.
Ngược lại, số thu từ khu vực doanh nghiệp nhà nước đều giảm so với cùng kỳ.
Trong đó, khu vực doanh nghiệp nhà nước trung ương giảm 11,7%, khu vực doanh nghiệp nhà nước địa phương giảm 16,3%.
Trong ba sắc thuế chính của khu vực kinh tế, thuế thu nhập doanh nghiệp thu được 16.291,5 tỷ đồng.
Đạt 29,7% dự toán.
Thuế giá trị gia tăng là 13.982,1 tỷ đồng, đạt 20% dự toán.
Thuế tiêu thụ đặc biệt là 5.337,1 tỷ đồng, đạt 22,8% dự toán.
Theo kết quả khảo sát Tankan mới đây của Ngân hàng Trung ương Nhật Bản.
Các nhà sản xuất lớn của Nhật Bản cảm thấy tự tin hơn cho quý 2 của năm nay.
Sau khi đạt được mức tăng trưởng cao nhất trong vòng một năm rưỡi trở lại đây vào tháng 3 vừa qua.
Theo đánh giá, kết quả tích cực này mang đến những hy vọng về phục hồi kinh tế Nhật Bản.
Và tạo đà phát triển cho những tháng sắp tới.
Thực tế, những người lao động vừa tốt nghiệp đại học được chào đón đông đảo tại các công ty vào đầu tháng.
Thời điểm bắt đầu năm tài chính mới, cho thấy những triển vọng lạc quan.
Khảo sát cũng cho thấy thị trường việc làm được thắt chặt hơn bao giờ hết kể từ năm 1992.
Khi mà nền kinh tế của Nhật Bản bùng phát từ những bong bóng tài sản.
Tuy nhiên, vẫn còn những nỗi lo về việc bước tạo đà này có thể bị kìm.
Hãm bởi những quyết sách điều hành của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Một trong số đó là việc xem xét lại thâm hụt thương mại của Mỹ vào tuần qua.
Gây ra áp lực cho những đối tác thương mại, trong đó có Nhật Bản.
Từ đầu năm đến nay, tất cả các ngân hàng quốc doanh của Trung Quốc đã duy trì xu hướng gia tăng lợi nhuận.
Và hạn chế sự phát triển của tài sản không sinh lời trong năm 2016.
Theo đó, 5 nhà cho vay quốc doanh lớn nhất của Trung Quốc bao gồm Ngân hàng Công thương.
Ngân hàng Nông nghiệp, Ngân hàng Trung Quốc.
Ngân hàng Xây dựng và Ngân hàng Truyền thông.
Báo cáo của các ngân hàng cho thấy năm 2016, Ngân hàng Nông nghiệp, Ngân hàng Xây dựng.
Và Ngân hàng Truyền thông Trung Quốc đạt mức tăng trưởng trên 1% lợi nhuận ròng.
Cùng đó, Ngân hàng Công thương Trung Quốc ICBC, nhà cho vay lớn nhất của nước này tính theo giá trị thị trường.
Tăng 0,5% lợi nhuận ròng.
Trong khi đó, Ngân hàng Trung Quốc đã tăng 2,58% lợi nhuận sau thuế hàng năm.
Điều đáng chú ý là cả tỷ lệ nợ xấu trên tổng nợ và tổng số nợ xấu đã được hãm phanh lại.
Cũng theo báo cáo, Ngân hàng Công thương và Ngân hàng Xây dựng Trung Quốc đã cải thiện.
Chất lượng tài sản, giúp hồi phục và ổn định kinh tế.
Việc đưa công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp đang được coi như một giải pháp đột phá được.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đưa ra nhằm chuyển dịch cơ cấu ngành và phát triển.
Kinh tế nông thôn.
Đến nay đã có ít nhất 85.000 tỷ đồng trong khuôn khổ gói tín dụng ưu đãi 100.000 tỷ.
Được các ngân hàng cam kết rót vào nông nghiệp công nghệ cao.
Không chỉ dành ra lượng vốn lớn, nhiều ngân hàng cũng đã nới lỏng hơn về điều kiện tiếp cận.
Tín dụng cho lĩnh vực này.
Giải bài toán nông nghiệp của Việt Nam cần có sự tham gia của cả khu vực doanh nghiệp tư nhân.
Hợp tác xã chất lượng cao làm nông nghiệp, mở rộng hạn điền trong nông nghiệp, tích tụ ruộng.
Đất mạnh mẽ hơn và chuyển giao khoa học công nghệ vào nông nghiệp.
Và quan trọng hơn là phải có vốn cho nông nghiệp công nghệ cao.
Vừa qua, Thủ tướng Chính phủ đã giao các bộ ngành triển khai đồng bộ các giải pháp.
Hỗ trợ phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Trong đó, Chính phủ đã yêu cầu Ngân hàng Nhà nước xem xét chỉ đạo, khuyến khích các ngân hàng thương mại.
Nghiên cứu dành một gói tín dụng khoảng 100.000 tỷ đồng bằng nguồn huy động của ngân hàng thương mại.
Để cho vay hỗ trợ các doanh nghiệp, các dự án sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Sản phẩm nông nghiệp sạch với điều kiện ưu đãi hơn so với các khoản vay thông thường.
Cũng phải có một cái thời gian để chuẩn bị. Tuy nhiên là cái sự thể hiện cái quyết tâm của chính phủ để mà hỗ trợ cho cái việc hiện đại hóa cái ngành nông nghiệp.
Rồi đưa cái tiến bộ khoa học kỹ thuật vào nông nghiệp, chúng tôi nghĩ đấy là một cái mà cần thiết phải làm.
Tuy nhiên là trong một quý thì vừa rồi tôi thấy là ở trên ngay truyền thông đấy thì Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ là.
Đã có một cái buổi họp với lại các cái doanh nghiệp, các cái ngân hàng.
Kinh doanh về tài chính thì cũng đã chỉ đạo rất là kỹ cái này.
Và chúng tôi hy vọng rằng là trong một cái thời gian ngắn nhất thì có các cái hướng dẫn sẽ được ra đời thôi.
Theo số liệu của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, đến tháng 9 năm 2016 mới chỉ có 4.424 doanh nghiệp.
Đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp chiếm 0,95% tổng số doanh nghiệp có đăng ký và đang hoạt động trong nền kinh tế.
Doanh nghiệp nông nghiệp chủ yếu là loại vừa và nhỏ. Để các doanh nghiệp có thể tham gia được sâu và rộng hơn.
Vào nông nghiệp nông thôn, thì một trong những việc cần làm ngay là phải khơi thông được dòng vốn tín dụng cho lĩnh vực này.
Mới đây nhất, Ngân hàng Thương mại Cổ phần BIDV công bố triển khai gói tín dụng 10.000 tỷ đồng.
Nhằm đáp ứng nhu cầu vốn sản xuất nông nghiệp công nghệ cao của khách hàng cá nhân và doanh nghiệp quy mô siêu nhỏ.
Tại địa bàn Tây Nguyên và đồng bằng sông Cửu Long.
Thời gian triển khai gói tín dụng này là từ nay đến 31 tháng 12 năm 2017 hoặc đến hết quy mô gói.
Gói tín dụng này có nhiều ưu đãi hấp dẫn.
Cụ thể, khách hàng có thể lựa chọn linh hoạt các gói vay khác nhau, lãi suất ưu đãi chỉ từ 6,5% một năm.
Trong tối đa 1/2 thời gian vay vốn đối với các khoản vay dưới 12 tháng.
Và từ 7,5% một năm trong tối đa 1/2 thời gian vay vốn đối với các khoản vay từ 13 tháng.
Giúp khách hàng chủ động cân đối nguồn tài chính và các kế hoạch kinh doanh.
Cái việc mà tiếp cận với tín dụng ở trong nông nghiệp thì hoàn toàn là đúng là nó đặc trưng hoàn toàn khác.
So với là các ngành các cái như là bất động sản hay là công nghiệp sản xuất chế biến.
Bởi vì họ có nhà xưởng, kho bãi và các cái chứng nhận về tài sản rất là rõ ràng để thế chấp.
Nhưng mà nông nghiệp thì luôn luôn là khó khăn.
Cái vấn đề này thì cho nên là tín dụng thì vẫn luôn luôn là một vấn đề.
Bởi vì là cái việc thế chấp đất đai hay là những cái tài sản ở trên đất của nông nghiệp khó rất nhiều.
Và vì thế mà tôi cho rằng là cái vai trò của các hội ở trong cái quá trình vay tín dụng.
Chúng ta học kinh nghiệm của các nước đang phát triển khác như là Bangladesh và Ấn Độ thôi.
Chúng ta thấy rằng là cái vai trò chủ động của các nhóm, các hội, của các hợp tác xã.
Trong cái việc mà chứng thực các cái khoản vay hoặc là cùng giúp nhau để bảo đảm các cái khoản tín dụng này.
Thì đây là một cái cách mà tôi nghĩ là chúng ta phải khai thác.
Thực tiễn hiện nay, chính sách nhà nước định hướng giúp cho nền kinh tế phát triển tốt.
Nhưng do có nhiều rào cản nên khi cho vay đối với nông nghiệp, nông thôn.
Các ngân hàng vẫn còn rất thận trọng, không cho vay lớn.
Chính vì vậy, theo nhiều chuyên gia nhận định, để tín dụng đối với nông nghiệp, nông thôn phát triển mạnh.
Nhà nước nên có chính sách khai thông ngành cốt lõi, thúc đẩy phát triển chuỗi sản xuất.
Khi đó ngân hàng sẽ mạnh dạn cho vay vốn để sản xuất kinh doanh.
Bên cạnh nguồn ngân sách nhà nước, cần có thêm các chính sách khuyến khích các doanh nghiệp, cá nhân.
Mạnh dạn đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp, nhất là nông nghiệp công nghệ cao.
Nhằm đáp ứng tiêu chuẩn của các thị trường khó tính.
Cái vai trò của nhà nước rất là lớn.
Các cái chính sách của nhà nước làm thế nào để mà khuyến khích nâng đỡ doanh nghiệp.
Để làm tốt được cái nhiệm vụ đó.
Đồng thời có chính sách thế nào cho bà con nông dân họ có thể kết hợp lẫn nhau.
Thành một cái vùng lớn để mà doanh nghiệp có thể đầu tư vô được.
Thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước sẽ chuyển đổi mạnh mẽ cơ cấu tín dụng.
Để phù hợp với chuyển đổi cơ cấu ngành nông nghiệp nói chung.
Tập trung vốn tín dụng ưu đãi một cách phù hợp, không triển khai tràn lan cho tất cả các lĩnh vực.
Đặc biệt cho vay các doanh nghiệp, dự án, hộ gia đình tham gia vào chuỗi liên kết giá trị.
Sản phẩm từ khâu chế biến, sản xuất, xuất khẩu và ngân hàng như sợi dây trong chuỗi liên kết.
Ngân hàng Nhà nước tiếp tục nghiên cứu sửa đổi, bổ sung Nghị định số 55/2015 NĐ-CP.
Về chính sách tín dụng phục vụ phát triển nông nghiệp nông thôn.
Để tạo động lực hấp dẫn các doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, nhất là nông nghiệp công nghệ cao.
Sự vào cuộc của ngân hàng không chỉ để ủng hộ chủ trương của chính phủ.
Mà còn để chớp cơ hội đầu tư nông nghiệp sạch, nông nghiệp công nghệ cao, vốn đang dần trở thành xu thế.
Thời gian qua, có không ít doanh nghiệp thuộc nhiều lĩnh vực đã phải cắt giảm lao động.
Đơn hàng vì thị trường xuất khẩu bị thu hẹp.
Trong tình hình đó, thị trường Việt Nam vẫn đang còn bỏ ngỏ.
Đã có rất nhiều doanh nghiệp chế biến nông sản thực phẩm đã tận dụng cơ hội.
Kết nối với các doanh nghiệp bán lẻ chiếm lĩnh thị trường đầy tiềm năng này.
Với mức tăng trưởng trên 20% và quy mô từ 20 đến 54 tỷ đô la Mỹ một năm.
Thị trường Việt Nam đang được nhiều công ty khảo sát có uy tín trên thế giới.
Đánh giá là một trong những thị trường có sức hấp dẫn nhất.
Trong đó, ngành công nghiệp thực phẩm và đồ uống đang được các nhà đầu tư nước ngoài đặc biệt chú ý.
Minh chứng là các đoàn doanh nghiệp nước ngoài đến Việt Nam tìm kiếm đối tác phân phối.
Liên doanh, bỏ vốn đầu tư ngày càng nhiều.
Theo đánh giá của đơn vị chuyên nghiên cứu thị trường Nielsen.
Cho dù thị trường Việt Nam đã ken kín các nhãn hiệu lớn của những công ty đa quốc gia.
Nhưng cơ hội vẫn rất lớn cho các công ty chịu khó tìm tòi sự khác biệt.
Nhiều doanh nghiệp Việt Nam đã chủ động từ bỏ việc theo đuổi các thị trường xuất khẩu lớn.
Tập trung khai thác thị trường nội địa với tiềm năng 90 triệu dân này.

Mùa màng cũng là một nguyên nhân đẩy cái giá thành sản phẩm của chúng tôi lên cao. Khi chúng tôi xuất ra nước ngoài gặp nhiều khó khăn nên chúng tôi đã quay trở lại cái thị trường trong nước với 90 triệu dân, là một thị trường khá lớn mà nhiều người đang hướng ra ngoài.
Lại quên mất thị trường nội địa mình và chúng tôi đang quay trở lại để làm cái thị trường nội địa.
Việt Nam có nguồn cung lớn và phong phú các sản phẩm nông sản.
Thủy sản và công nghiệp thực phẩm cho thị trường nội địa và xuất khẩu.
Nhưng hạn chế của các doanh nghiệp là tập trung sản xuất ở dạng nguyên liệu hoặc cơ chế đơn giản.
Bao bì và nhãn mác chưa thực sự lôi cuốn.
Quy mô sản xuất nhỏ vẫn khá phổ biến.
Trong khi đó, yêu cầu hội nhập đòi hỏi các doanh nghiệp sản xuất phải gắn theo chuỗi.
Liên kết mạnh mẽ từ khâu nguyên liệu, đầu tư sản xuất, công nghệ, chế biến và tiêu thụ.
Để phát triển bền vững thì doanh nghiệp, nông dân phải liên kết mạnh hơn.
Nghiên cứu đầu tư sản phẩm mà thị trường cần, không chỉ đơn thuần bán những thứ mình có.
Doanh nghiệp họ có thể là trở thành cung ứng, ví dụ như là của Walmart.
Nhưng mà họ lại phải mua hàng của rất nhiều những cái hộ nông dân.
Hay là những cái hợp tác xã.
Thế thì toàn bộ những cái người mà tham gia cái chuỗi cung ứng đó.
Phải được quản lý theo một số những cái tiêu chuẩn nhất định.
Chính vì vậy mà cần phải có những cái chương trình kết nối.
Để các cái tác nhân này họ ngồi với nhau và họ thống nhất với nhau.
Để ra được một cái đáp ứng được một cái yêu cầu chung.
Đại đa số doanh nghiệp Việt Nam là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Nên có nhiều hạn chế về tiềm lực tài.
Chính, năng lực quản lý, kinh nghiệm thương trường và những hạn chế khác.
Xuất phát từ bản thân các doanh nghiệp như khả năng nhạy bén với nhu cầu thị trường.
Khả năng linh hoạt trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Để thúc đẩy các doanh nghiệp đầu tư chiếm lĩnh thị trường nội địa.
Bên cạnh tác động của cơ chế, chính sách và các quy luật vận động khách quan.
Chính phủ cần đóng vai trò người thiết kế thị trường để định hướng cho các doanh nghiệp.
Thông qua việc tuyên bố chính thức các chính sách vĩ mô, đề án cụ thể.
Cũng như đảm bảo sự bình đẳng, nâng cao chất lượng của hệ thống thông tin thị trường.
Và xúc tiến thương mại trong nước, đồng bộ hóa hệ thống pháp luật và chính sách thương mại.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả của công tác điều tiết vĩ mô.
Tập trung vào lĩnh vực đấu tranh với các hành vi gian lận thương mại.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của truyền hình Nhân dân.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm, đóng góp của quý vị.